Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã mật phục và bất ngờ bắt giữ hai đối tượng gồm Hoàng Tả Mẩy và Tráng A Pùa. Tang vật thu giữ tại hiện trường là một gói heroin có trọng lượng 134,25 gram. Bước đầu, Mẩy khai nhận đã mua và bán số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ lai lịch. Sau đó, Tráng A Pùa điều khiển xe gắn máy chở Mẩy đi giao hàng cho khách thì bị lực lượng công an bắt giữ. Tiếp đó, đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Lào Cai đã liên tiếp bắt quả tang ba đối tượng gồm Trần Đình Thắng, Lương Ngọc Thủy và Trương Quốc Lập về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Các đối tượng khai nhận thực hiện hành vi mua ma túy của đối tượng Lê Đình Vĩ, trú tại.
Duyên Hải, thành phố Lào Cai. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Đình Vĩ, lực lượng công an đã thu giữ 3 gói heroin và vụ án vẫn đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Thưa quý vị, lợi dụng sự chủ quan của người dân trong việc quản lý tài sản có giá trị.
Một nhóm đối tượng đã đột nhập vào nhà dân tại xã An Nông, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, lấy đi chiếc xe gắn máy.
Đặc biệt là trong cốp xe có chứa khối tài sản lên đến hơn 500 triệu đồng.
Sau thời gian theo dõi mật phục, công an huyện Tịnh Biên đã bắt giữ thành công nhóm đối tượng trên và thu hồi các tài sản liên quan.
Sáng ngày 27 tháng 5, bà Huỳnh Thị Hạnh, sinh năm 1964, trú tại ấp Phú Cường, xã An Nông, huyện Tịnh Biên.
Sau khi mua bán trở về đã để xe máy ở trước cửa nhà nhưng quên chìa khóa trên xe.
Khoảng 10 phút sau, hai đối tượng lạ mặt lẻn vào lấy xe chạy đi.
Được biết trong cốp xe bị mất trộm.
Chứa lắc tay vàng 24 carat cùng số tiền hơn 530 triệu đồng.
Tiền tôi để trong cốp xe.
Bởi vì nhà tôi không có tủ mà không có gì để cất kín đáo đồng tiền đó.
Thành ra tôi muốn người đâu của đó nên tôi mới để trong cốp xe như vậy.
Đối tượng lợi dụng xung quanh đó là không có người, không có nhà dân nhiều đó.
Hoặc là người dân đi ruộng rồi bỏ xe là không có trong tầm kiểm soát được.
Cho nên là đối tượng lợi dụng đó mà thực hiện hành vi trộm.
Ngay sau khi.